Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bulgaria Ekaterina Zaharieva.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đang có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Bungary.
Từ ngày ba đến ngày năm tháng 7.
Trong khuôn khổ của chuyến thăm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đến chào Tổng thống Rumen Radev.
Hội kiến Phó Thủ tướng Tomislav Donchev thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Bulgaria.
Vui mừng đón tiếp Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Tổng thống Cộng hòa Bulgaria Rumen Radev.
Khẳng định sẽ giao cho chính phủ và các cơ quan liên quan của Bungary phối hợp với Việt Nam sớm tổ chức các kỳ họp.
Ủy ban liên chính phủ hai nước để trao đổi về các biện pháp triển khai cụ thể nhằm đẩy mạnh quan hệ hợp tác nhiều mặt Việt Nam và Bungary.
Hội kiến với Phó Thủ tướng Tomislav Donchev, hai bên nhất trí đẩy mạnh hợp tác giáo dục đào tạo.
Phát huy kinh nghiệm Bungary đã đào tạo cho Việt Nam hơn 3.000 cán bộ, kỹ sư trước đây.
Tăng cường công tác xúc tiến thương mại, đầu tư, khuyến khích và tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai nước kết nối đối tác, tìm hiểu thị trường và đầu tư.
Chiều ngày 3 tháng 7, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và đoàn đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bulgaria.
Gặp gỡ và nói chuyện với cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Phó Thủ tướng đánh giá cộng đồng người Việt Nam tại Bungary tuy nhỏ nhưng luôn yêu thương, đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau, hội nhập tốt với sở tại.
Đóng góp cho quê hương và là cầu nối cho mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Bungary.